Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, dưới tác động của giải hội tụ nhiệt đới, không khí lạnh và nhiễu động gió đông.
Trong đêm qua và sáng sớm nay, cả miền Trung tiếp tục có mưa nhiều nơi.
Khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế vẫn là vùng tâm mưa với nhiều điểm mưa to trên 100 mm.
Dự báo trong ngày hôm nay, Trung Bộ vẫn sẽ tiếp tục có mưa.
Trong đó trọng tâm mưa sẽ là các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Lượng mưa trong ngày hôm nay ở tại các khu vực này phổ biến từ 150 đến 250 mm một ngày.
Thậm chí có nơi lên trên 300 mm.
Đáng lưu ý là từ nay cho đến ngày 21 tháng 10, ở Trung Bộ vẫn sẽ liên tục có mưa to đến rất to.
Cụ thể ở các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình và Quảng Trị.
Lượng mưa phổ biến từ 300 đến 600 mm, có nơi lên trên 700 mm.
Ở Nghệ An và Thừa Thiên Huế phổ biến từ 200 đến 300 mm, có nơi lên trên 400 mm.
Ở Đà Nẵng và Quảng Nam.
Lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm, có nơi lên trên 250 mm.
Từ Quảng Ngãi đến Phú Yên phổ biến từ 50 đến 150 mm, có nơi lên trên 150 mm.
Mưa lớn ở miền Trung đã kéo dài nhiều ngày suốt từ ngày 6 tháng 10 đến nay.
Nó không chỉ khiến cho lũ trồng lũ mà đất ở nhiều nơi thuộc khu vực đồi núi cũng đã ngậm no nước.
Độ kết dính kém đi nên nguy cơ xảy ra trượt lở và lũ quét có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Người dân cần hết sức lưu ý đề phòng.
năm bộ và tây nguyên
Tây Nguyên trong ngày hôm nay vẫn còn mưa nhưng cường độ mưa đã giảm dần.
Mưa vừa và mưa to chủ yếu xảy ra vào thời điểm chiều và tối.
Và cũng chỉ xuất hiện ở một vài nơi thuộc Tây Nguyên và các huyện giáp với biển thuộc miền Tây của Nam Bộ.
Với lượng mưa từ 30 đến 50 mm.
Tuy nhiên, trong cơn rông vẫn tiềm ẩn nguy cơ cao về lốc xoáy và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nên người dân ở đây tuyệt đối không được chủ quan.
Trên biển do ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Nên trong ngày hôm nay ở Vịnh Bắc Bộ và khu vực phía Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc cấp 7, giật cấp 9, sóng cao khiến cho biển động mạnh.
Vùng biển phía Tây của khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Tây huyện đảo Trường Sa.
Và vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Sóng biển cao từ 1,50 m đến 2,50 m khiến cho biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.